Trong trận lũ ống lũ quét lịch sử vào tháng 8 năm 2017, bà con huyện vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Bị thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Sau nhiều sự nỗ lực vươn lên, tinh thần đoàn kết của người dân và sự giúp đỡ của cấp ủy chính quyền.
Và sự chia sẻ chung tay của các tổ chức cá nhân.
Nên 100% những hộ dân bị thiệt hại nặng nề đã có những mái nhà an cư mới để đón một cái Tết no ấm.
Hoa đào rừng đã nở, loài hoa đặc trưng về văn hóa của đồng bào dân tộc Mông.
Báo hiệu mùa xuân đã cận kề.
Niềm vui hơn nữa là các gia đình ở bản Giòa Sa, xã Kim Nội.
Đã được nhiều tổ chức cá nhân xây nhà mới với địa thế vững chắc.
Từ nay, các gia đình trong bản không phải nơm nớp nỗi lo mỗi khi mùa mưa lũ đến.
Lũ cuốn trôi mất nhà nhưng giờ gia đình mình làm được nhà mới rồi.
Có nhà mới đón Tết, gia đình mình yên tâm lắm, gạo thì đủ ăn 5 tháng.
Bây giờ mình đi làm thuê, vợ ở nhà làm ruộng, cuộc sống cũng ổn định.
Mình cảm ơn.
Đảng, Nhà nước và các cá nhân tổ chức đã giúp gia đình mình và người dân trong bản.
Không bị cuốn trôi nhà, nhưng sau lũ, nhiều gia đình khác trong bản Kháo Giống.
Bị thiệt hại về hoa màu, gia súc và nhà phải di rời khẩn cấp chỉ sau thời gian ngắn.
Với sự hỗ trợ của nhà nước, sự chia sẻ giúp đỡ của các tổ chức cá nhân.
Nên gia đình chị Thảo Thị Say đã nhanh chóng chuyển nhà đến làm ở vị thế an toàn hơn.
Và cuộc sống của gia đình chị ổn định.
Năm mới cũng mong nhà nước hỗ trợ thêm con trâu hoặc cái máy cày để cày kéo.
Hôm nay tranh thủ thời tiết nắng ráo, mình cũng may nốt bộ quần áo cho các con đón năm mới.
Kim Nội là xã bị thiệt hại nặng nề nhất sau đợt mưa lũ vào tháng 8 năm 2017.
Với 6 người chết và mất tích, 17 ngôi nhà bị sập và phải di rời khẩn cấp.
Nhưng với sự nỗ lực của người dân, sự hỗ trợ của nhà nước.
Nỗ lực vào cuộc của các cấp ủy, chính quyền xã và các tổ chức cá nhân.
Nên đến thời điểm này, 17 hộ gia đình bị ảnh hưởng do lũ quét đã có 17 ngôi nhà mới. Đầu tháng 10 thì chúng tôi cũng đã cơ bản là giải quyết xong toàn bộ các cái hộ dân mà phải di dời đến nơi ở mới. Thế và các cái hộ mà có nằm trong nguy cơ sạt lở thì chúng tôi cũng đã di dời xong. Thế và cũng chuẩn bị đến Tết, đón Tết Nguyên đán thì chủ trương của huyện là tất cả.

Sau trận lũ lịch sử đến nay, những thửa ruộng bậc thang đang được săn gạt mới, cạnh những nơi dân cư và những ngôi nhà mới được xây dựng khang trang, kiên cố.
Phù hợp với quy luật của tự nhiên cũng như phong tục tập quán, sinh hoạt của đồng bào dân tộc.
Người dân vùng rốn lũ Mù Cang Chải với sức sống mãnh liệt đã đứng lên mạnh mẽ.
Bà con sẽ đón cái Tết đầy đủ ấm cúng trong những ngôi nhà tình nghĩa.
Rồi những chàng trai, cô gái lại được nắm tay nhau đi dưới những nhánh hoa rừng đang khoe sắc.